Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết hiện có khoảng 30 nhà đầu tư trong nước đã tham gia mua hồ sơ dự thầu dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Bộ Giao thông Vận tải kỳ vọng có thể thu hút được 50 đến 60 nhà đầu tư trong nước tham gia.
Bộ trưởng cũng lý giải chưa có nhà đầu tư thì chưa làm thiết kế kỹ thuật, chưa chuẩn bị điều kiện khởi công được.
Do đó dự kiến tháng 8 năm 2020 khi có nhà đầu tư thì mới có thể khởi công.
Từ nay đến thời điểm đó sẽ tập trung công tác giải phóng mặt bằng.
Dự án cao tốc Bắc Nam được Quốc hội thông qua chủ trương tháng 10 năm 2018 gồm 11 dự án thành phần.
Trong đó 3 dự án đầu tư công sử dụng toàn bộ vốn ngân sách nhà nước và 8 dự án đầu tư theo hình thức PPP.
Tổng vốn đầu tư dự án này khoảng 102.000 tỷ đồng, trong đó 50.000 tỷ đồng vốn ngân sách nhà nước và 51.702 tỷ đồng vốn huy động ngoài ngân sách.